Tại thành phố Hồ Chí Minh, gần đây tình trạng ùn ứ kẹt xe liên tục xảy ra tại đường hầm sông Sài Gòn nối giữa quận 1 với quận 2, đặc biệt là vào giờ cao điểm.
Vấn đề này đã thật sự là nghiêm trọng và đòi hỏi các ngành chức năng phải sớm có giải pháp xử lý kịp thời.
Vào hai khung giờ cao điểm sáng chiều, cảnh tượng hàng ngàn xe máy chen chúc, kẹt cứng trước cửa hầm Thủ Thiêm thực sự là nỗi ám ảnh đối với người tham gia giao thông.
Chứ thường thường thì là buổi chiều phải từ khoảng chừng 5 giờ trở lên, 4 mấy 5 giờ trở lên, tới 7 tới 6 giờ đó hết.
Mình đi làm thì thường là nó kẹt vào tầm khoảng 7 giờ rưỡi sáng, còn buổi chiều thì tầm khoảng 5 giờ.
Trung tâm Quản lý đường hầm Thủ Thiêm cho biết, tình trạng ùn tắc cho thời gian gần đây, lượng xe lưu thông qua hầm tăng đột biến.
Theo thống kê của trung tâm, trong tháng 11 vừa qua, mỗi ngày có 43.800.
Tám trăm lượt xe ô tô và
230.000 lượt xe máy lưu thông qua hầm mỗi ngày.
Riêng xe máy tăng 30.000 lượt so với cùng kỳ năm 2016, vì thế dẫn đến tình trạng ùn tắc.
Đơn vị quản lý đường hầm đã nhanh chóng triển khai các biện pháp chống ùn tắc ở hai đầu hầm.
Như mở rộng làn đường dành cho xe gắn máy ở ngoài và trong đường hầm.
Thông đã tổ chức là điều tiết lại cái hướng tiếp cận của xe gắn máy phía đầu hầm phía quận 2.
Là tăng thêm làn tiếp cận phía quận 2 để vào cửa hầm.
Và tổ chức tăng cường người điều tiết giao thông cũng như là hướng từ quận 1 qua quận 2.
Thì tăng thêm cái hình thức cái làn để giải thoát nhanh phía quận 2 để cho hướng lưu thông từ quận 1 qua quận 2 nó được nhanh hơn.
Đó là giải pháp tạm thời, còn về căn cơ lâu dài, các chuyên gia đề xuất.
Nếu trong tương lai chúng ta có phương tiện vận chuyển công cộng từ ở khu vực bên ngoài đi vô trung tâm.
Mà trên tuyến đường đó thì tôi nghĩ rằng nó sẽ giảm bớt nhiều.
Chúng ta phải tổ chức phân luồng lại, mở rộng thêm cái.
Và thậm chí đó, chúng ta phải có những cái giải pháp tổ chức khuyến khích người dân sử dụng cầu Thủ Thiêm 1.
Tại vì cầu Thủ Thiêm 1 thì không ai đi.
Hầm Thủ Thiêm là con đường chính dẫn người dân ở khu đô thị quận 2, quận 9 vào trung tâm thành phố.
Theo đại lộ Mai Chí Thọ nên lưu lượng phương tiện ngày càng tăng cao.
Do vậy, ngoài việc tuyên truyền người dân lựa chọn những hướng đi mới.
Cần tăng cường hệ thống phương tiện vận tải hành khách công cộng phục vụ trên các tuyến đường này.
Được biết, thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ xây dựng thêm 3 cây cầu bắc qua sông Sài Gòn.
Kết nối khu trung tâm với khu đô thị mới Thủ Thiêm, qua đó hạn chế được áp lực giao thông lên tuyến đường hầm này.